Sau băn khoăn của người dân về giá bán nước sạch mà nhà máy nước mặt sông Đuống đưa ra.
Thành phố Hà Nội cho biết đang có kế hoạch sẽ thuê công ty tư vấn độc lập để tính giá thành sản phẩm sản xuất nước.
Theo đó, giá nước sạch tối đa mà nhà máy nước sạch sông Đuống tạm tính năm 2017 là 10.246 đồng một mét khối.
chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Lộ trình tăng giá nước tối đa 7% trên một năm nhưng không vượt quá khung giá nước sạch sinh hoạt theo quy định của Bộ Tài chính.
Theo thành phố Hà Nội, nhà máy nước mặt sông Đuống đưa ra giá nước như vậy là để làm thủ tục vay vốn ngân hàng.
Sau khi dự án được hoàn thành mới đưa ra giá thành cụ thể.
Sau khi có kết quả tính giá thành thì Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ xem xét và quyết định.
Hiện thành phố Hà Nội đang tính toán có lộ trình hạn chế khai thác nước ngầm.
Tiến tới bỏ khai thác do các thách thức ô nhiễm môi trường, sụt lún.
Sau khi có kết quả tính giá thành thì Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ xem xét và quyết định.